Các mặt hàng dệt may của Việt Nam hưởng ưu đãi thuế quan xuất khẩu vào Liên minh Kinh tế Á Âu.
Đang có nguy cơ vượt ngưỡng áp dụng biện pháp phòng vệ năm 2020 theo quy định VNEA EU FTA.
Đây là thông tin được Ủy ban Kinh tế Á Âu EEC gửi Bộ Công Thương mới đây.
EEC cho biết một số mặt hàng váy, đầm, quần áo phụ nữ của Việt Nam xuất khẩu vào EA, EU.
Trong thời gian từ tháng 1 đến tháng 7 năm 2020 đã đạt 79,4% mức ngưỡng quy định năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, tùy thuộc lượng xuất khẩu vượt ngưỡng, các mặt hàng dệt may của Việt Nam.
Sẽ bị áp mức thuế suất thông thường trong thời gian 6 tháng hoặc 9 tháng.
Trước vấn đề này, Bộ Công Thương ra thông báo đến các doanh nghiệp xuất khẩu hàng dệt may sang EA, EU.
Được biết để có kế hoạch ứng phó phù hợp, kịp thời và hiệu quả.